Tại Đà Nẵng, cụm thi đua 5 thành phố trực thuộc Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết thực hiện giao ước thi đua năm 2000.
Và ký kết giao ước thi đua năm hai nghìn hai mươi.
Đến dự hội nghị có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Chủ tịch Ủy ban Trung mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, Phó Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Theo dõi cụm thi đua 5 thành phố chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương Trần Thanh Mẫn.
Đánh giá cao những đột phá chung của năm thành phố trong phát triển kinh tế xã hội.
Đã đưa tổng sản phẩm nội địa cũng như thu ngân sách chiếm tới gần 50% của cả nước.
Nhiều sáng kiến, mô hình hay, cách làm tốt được năm thành phố mạnh dạn, sáng tạo, đi đầu, vận dụng linh hoạt thế mạnh.
Đã góp phần giải quyết nhiều vướng mắc trong phát triển kinh tế xã hội của địa phương, đất nước.
Tuy nhiên, hiệu quả một số phong trào chưa cao, có nơi còn hình thức.
Công tác tuyên truyền, nhân rộng các điển hình tiên tiến chưa đáp ứng được yêu cầu đề ra.
Vì vậy, thời gian tới, phong trào thi đua yêu nước của năm thành phố trực thuộc Trung ương.
Cần tiếp tục thể hiện là vai trò đầu tàu của cả nước, thực hiện nhiệm vụ trọng tâm phát triển kinh tế xã hội.
Như cải cách thủ tục hành chính gắn với phát triển ứng dụng công nghệ thông tin trong các lĩnh vực.
Hướng đến xây dựng chính quyền điện tử, phục vụ tốt nhất quá trình triển khai đô thị thông minh.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nhất là đẩy mạnh phong trào khởi nghiệp.
Tại hội nghị, thành phố Hải Phòng được đề cử là cụm trưởng cụm thi đua năm thành phố trực thuộc Trung ương.
Và năm thành phố trong cụm cũng đã ký kết giao ước thi đua năm 2018.